Làng nghệ thuật cộng đồng Tam Thanh, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam là điểm du lịch cộng đồng hấp dẫn du khách thập phương.
Nơi đây có làng bích họa đầu tiên của Việt Nam, có con đường thuyền thúng đầu tiên và dài nhất Việt Nam.
Thế nhưng trải qua thời gian, thời tiết cùng với nhiều nguyên nhân khác đã làm hư hỏng những con thuyền thúng.
Những bức tranh vẽ trên đó cũng không còn nguyên vẹn.
Và để chuẩn bị cho Festival Biển Tam Kỳ năm 2019, các họa sĩ, tình nguyện viên từ khắp nơi trong cả nước.
Đã hội tụ về đây để lên những ý tưởng hội họa tuyệt vời, trang trí trên những chiếc thuyền thúng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Trong những ngày này, các họa sĩ tình nguyện viên đến từ nhiều nơi trên cả nước vẫn say mê sáng tác.
Thông qua những nét cọ điêu luyện của mình, các nghệ sĩ đã biến những chiếc thúng, con thuyền.
Là phương tiện mưu sinh quen thuộc hàng ngày của người dân địa phương.
Trở thành những tác phẩm hội họa sinh động, nhiều màu sắc, có sức hấp dẫn đặc biệt.
lần đầu tiên được đến việt nam tâm thanh

Của giới thiệu với biển Tam Thanh ngày hôm nay cho quần chúng.
Họ thấy vấn đề là cái tính chất dân tộc, văn hóa dân tộc của bài chòi Việt Nam.
Theo kế hoạch, dự án sẽ khôi phục khoảng 80 thuyền thúng và 60 mái chèo.
Những tác phẩm hội họa tại đây được các nghệ sĩ sử dụng bằng chất liệu sơn dầu.
Với những cách pha chế đặc biệt nhằm nâng cao tuổi thọ của các tác phẩm khi đưa ra trưng bày ở ngoài trời.
Rút kinh nghiệm của năm 2000.
Thì chúng tôi trước hết là lựa chọn.
Cái loại thuyền chất lượng tốt hơn.
Cái thứ hai là cũng làm việc với các nghệ sĩ, họa sĩ.
Chúng tôi lựa chọn hóa chất Triều Sơn.
Và chắc chắn sau khi bố trí cho sự kiện festival và phục vụ du lịch sau đó.
Thì sẽ tiến hành thu hồi và để bảo quản và tiếp tục cho những năm đến.
Dự kiến, thời gian triển khai dự án khôi phục con đường thuyền thúng sẽ diễn ra trong khoảng 15 ngày.
Và sẽ hoàn thành trong tuần tới.
Để phục vụ cho Festival Biển Tam Kỳ năm hai.
để phục vụ cho festival biển tam kỳ năm hai nghìn mười chín khai mạc vào giữa tháng sáu này